Một nhà máy sản xuất đồ lưu niệm của Trung Quốc.
Các công nhân sẽ phải mất 3 ngày để hoàn thiện sản phẩm làm bằng hợp kim thiếc mạ vàng này.
Tất cả các phiên bản cúp World Cup chỉ cao 15 cm, có trọng lượng nhất định và có vàng trong quá trình mạ.
Như vậy, nếu những sản phẩm nào cao trên 15 cm xuất hiện ngoài thị trường thì sẽ đều là đồ giả.
Chúng tôi phải tuân thủ nghiêm ngặt quy định của FIFA về việc sản xuất này.
Các bản thiết kế đều phải gửi trước cho FIFA kiểm tra.
Công ty quốc tế Wagon của Trung Quốc đã giành được quyền sản xuất các đồ lưu niệm.
Và phiên bản Cúp vàng World Cup của FIFA từ năm 2000.
Tuy nhiên, công ty này chỉ được phân phối các sản phẩm cho World Cup 2018 của mình.
Ở một số quốc gia ngoại trừ châu Âu và Nga do bản quyền thương mại đã thuộc về một đối tác khác của FIFA.
Một phiên bản cúp vàng World Cup như thế này có giá 5.680 nhân dân tệ.
Tương đương với 892 đô la Mỹ.
Ngoài phiên bản chiếc cúp vàng này, móc chìa khóa và cốc cũng được công ty Wagon phân phối.
Chủ yếu tại thị trường Trung Quốc với giá từ 1,5 đô la Mỹ với mỗi sản phẩm.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.